Có những lời lẽ thô tục, hành hung lực lượng làm nhiệm vụ, ba đối tượng Nguyễn Phúc Hậu tức Hậu Gà, Nguyễn Trí Hải và Châu Thái Duy.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang tạm giữ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 19 h 40 phút ngày 12 tháng 12, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vực thuộc chợ mới.
Có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền nên đồng chí Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An.
Triển khai lực lượng đến địa điểm như tin báo để vây bắt. Khi đến hiện trường thì các đối tượng bỏ chạy.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nhơn và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Thấy Nhân bị bắt, ba đối tượng trên cùng một số người ở gần đó chạy lại giằng co xô đẩy đồng chí Cường.
Và lực lượng đang làm nhiệm vụ để cho Nhơn chạy thoát thân.
Lợi dụng đêm tối, một số đối tượng còn lại ở khu vực tiếp tục có những lời lẽ thô tục hành hung đồng chí Cường.
Và lực lượng làm nhiệm vụ. Sự việc được lắng xuống khi lực lượng công an huyện đến hiện trường giải tán đám đông.
Đồng thời mời các đối tượng liên quan về cơ quan để làm việc.